Ngày 14 tháng 11 tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố tổ chức lễ phát động.
Tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới năm 2019 với chủ đề Chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em.
Trong thời gian qua, công tác bình đẳng giới trên địa bàn Hải Phòng đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, những định kiến về giới tiếp tục là rào cản lớn cho việc thực hiện bình đẳng giới.
Đặc biệt là khu vực nông thôn, những định kiến này vẫn còn ăn sâu vào tư tưởng, hành động của người dân.
Chương trình nhằm phát động một chiến dịch truyền thông về bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới trên phạm vi toàn thành phố.
Thu hút sự quan tâm, đề cao vai trò trách nhiệm và tính chủ động tham gia của các cá nhân, gia đình, cộng đồng, cơ quan, tổ chức.
Trong việc phòng chống bạo lực, xâm hại đối với phụ nữ và trẻ em, tiến tới chấm dứt tình trạng bạo lực, xâm hại đối với phụ nữ và trẻ em.